Sau thời gian nỗ lực triển khai đến nay, Bảo tàng tỉnh Tuyên Quang đã cơ bản thực hiện việc lập hồ sơ khoa học khu di tích Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng tại xã Kim Bình, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Hồ sơ khoa học di tích gồm lý lịch khu di tích với tổng thể 52 di tích như hội trường tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng, lán ở và làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong thời gian diễn ra đại hội, nơi ở và làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận.
Ngoài ra, bộ hồ sơ còn có tập bản đồ khoanh vùng bảo vệ di tích, trong đó riêng khu di tích Kim Bình có diện tích 8.500 m2, tập ảnh với gần 150 ảnh tư liệu và hiện trạng di tích.
ngoài ra bộ hồ sơ còn có tập bản đồ khoanh vùng bảo vệ di tích tám năm trăm linh m hai tập ảnh với gần một trăm năm mươi ảnh tư liệu và hiện trạng di tích
Nhà bia tưởng niệm anh hùng liệt sĩ.
ngoài ra bộ hồ sơ còn có tập bản đồ khoanh vùng bảo vệ di tích trong đó riêng khu di tích tám năm trăm linh m hai tập ảnh với gần một trăm năm mươi ảnh tư liệu và hiện trạng di tích